Tại Cao Bằng, một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng làm ba người cùng một gia đình tử vong.
Và hai người bị thương nặng vừa xảy ra tại xã Phan Thanh, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng vào sáng ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Huỳnh sau khi đi chơi về khuya đã vào phòng chị Nông Thị Kẻo là chị dâu.
Đang ngủ cùng hai con đẻ, Huỳnh đã có hành vi dâm ô, muốn thực hiện hành vi giao cấu.
Chị Kẻo chống cự và bỏ chạy thì bị Huỳnh dùng dao chém bị thương.
Ông nội của Huỳnh là Hoàng Văn Lý đến can ngăn thì đã bị Huỳnh chém tử vong tại chỗ.
Huỳnh tiếp tục dùng dao chém hai cháu bé khiến một cháu tử vong và cháu còn lại bị thương.
Sau đó Huỳnh dùng dây điện treo cổ tự tử.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng chức năng đã đến điều tra, động viên và chia sẻ nỗi đau cùng gia đình người bị hại.